Thưa quý vị và các bạn, tiếp tục chương trình kỳ họp thứ 10 Quốc hội khóa 14.
Sáng nay, dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Quốc hội tiếp tục thảo luận ở hội trường về tình hình kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước.
Việc huy động và sử dụng có hiệu quả quỹ phòng chống thiên tai đã được luật định.
Tuy nhiên, theo báo cáo, nguồn quỹ này vận hành và sử dụng chưa tốt sau 6 năm thực hiện.
Mới có 60 tỉnh lập quỹ với tổng thu là 3.500 tỷ và chỉ chi có 1.808 tỷ.
Và còn dư 1.692 tỷ. Đây là con số rất lớn so với nhu cầu thực tế hiện nay.
Đại biểu Nguyễn Lâm Thành, đoàn đại biểu tỉnh Lạng Sơn đặt câu hỏi.
Liệu các bộ ngành địa phương đã thực sự vào cuộc hay chưa?
Tình trạng nơi thu, nơi không thu, tỉnh thu được nhiều, tỉnh thu được ít.
Và nhiều địa phương thì không chi một đồng nào cho cái nội dung này.
Và trong khi đó cái nhu cầu rất là lớn là cái tình trạng khá phổ biến.
Cá biệt thì có tỉnh là tâm điểm của vùng thiên tai bão lũ nhưng không lập quỹ.
Quốc hội đã thông qua chủ trương về huy động nguồn lực cho công tác phòng chống thiên tai.
Nhưng chưa thực sự đi vào cuộc sống.
Vướng mắc ở đâu? Ở hành lang pháp lý, những quy định về quy trình thủ tục, cơ chế quản lý.
Thực hiện quá phức tạp hay thiếu sự quan tâm của địa phương trong công tác chỉ đạo thực hiện.
Điều này đặt ra câu hỏi về công tác quản lý nhà nước.
Liệu các bộ ngành địa phương đã thực sự vào cuộc đối với công tác này hay chưa?
Vì an ninh y tế, đại dịch đang gây ảnh hưởng nặng nề trên toàn thế giới.
Cuộc chiến chống dịch đã thu được kết quả tích cực và để lại nhiều bài học quý báu.
Tuy nhiên, tình hình dịch bệnh vẫn còn diễn biến khó lường.
Công tác phòng chống dịch bệnh còn bộc lộ nhiều bất cập.
Như vật tư y tế phòng chống dịch vẫn rơi vào tình trạng ghim hàng.
Khan hiếm, thiếu thốn và bị đẩy giá lên cao so với giá trị thực.
Điều này phản ánh vấn đề an ninh y tế chưa có sự quan tâm đúng mức.
Khi gặp vấn đề thì chúng ta cứ loay hoay, lúng túng.
Mà trước giờ chúng ta chỉ tập trung quan tâm đến an ninh lương thực, an ninh năng lượng, v.v.
Tôi xin kiến nghị Chính phủ cần có sự quan tâm, đầu tư đúng mức cho vấn đề an ninh y tế.
Ngành y tế cần ưu tiên củng cố, hoàn thiện, phát triển hệ thống y tế dự phòng.
Đầu tư y tế cơ sở đúng chất, đảm bảo công tác chống dịch theo phương châm tại chỗ.
Việc kiểm soát chi phí khám chữa bệnh bảo hiểm y tế chặt chẽ tạo nên hiệu ứng bất lợi.
Bác sĩ thì luôn trong tình trạng cảnh giác cao, có lúc phải giải thích cho bệnh nhân mua thuốc ngoài bảo hiểm để tránh điều trị, để làm sao điều trị tránh ba không.
Đó là không bị vượt trần, không bị vượt dự toán đã giao và không bị từ chối thanh toán.
Đại biểu kiến nghị chính phủ tăng cường thanh tra, kiểm tra, giám sát quản lý việc sử dụng quỹ bảo hiểm y tế.
Xử lý nghiêm các hành vi lạm dụng trục lợi quỹ bảo hiểm y tế.
Sớm thống nhất giải quyết khi có những vấn đề chưa thống nhất giữa Bảo hiểm y tế và Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Để tạo được sự đồng thuận cho các cơ sở y tế triển khai thực hiện các chính sách bảo hiểm y tế.
Cần giải trình và làm rõ việc giao dự toán bảo hiểm y tế, xem xét phê duyệt phần vượt dự toán năm 2000.
Tại hội trường, các đại biểu đã đóng góp nhiều ý kiến, góp phần phát triển kinh tế xã hội.
Nhằm hoàn thiện hơn các chính sách để phát triển trong thời gian tới.